Tính từ 18 h ngày 21 tháng 11 đến 18 h ngày 22 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên.
1.307 ca. Tính từ 18 giờ ngày 21 tháng 11 đến 18 giờ ngày 22 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.307 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.142 ca, số ca còn đang điều trị là 130 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.475 người.